Sau chiến thắng thuyết phục trước U22 Philippines, U22 Việt Nam bước vào trận đấu thứ hai của vòng bảng gặp U22 Timor-Leste.
Không phụ lòng người hâm mộ, thầy trò huấn luyện viên Nguyễn Quốc Tuấn đã có màn trình diễn ấn tượng, đem về chiến thắng lần thứ hai liên tiếp cho U22 Việt Nam với tỷ số 4-0.
Hiệp 1 của trận đấu khởi đầu với sự phòng ngự chặt chẽ của U22 Timor-Leste nên các cầu thủ U22 Việt Nam có rất ít cơ hội tiếp cận khung thành thủ môn Raul Fernandez và dứt điểm.
Phải chờ đến phút thứ 40 của hiệp đấu, tận dụng tình huống phối hợp không ăn ý giữa hậu vệ và thủ môn của U22 Timor-Leste, Danh Trung dứt điểm vào khung thành trống, mở tỷ số trận đấu, tỷ số 1-0 nghiêng về U22 Việt Nam, duy trì đến hết hiệp 1.
Hiệp đấu thứ hai, U22 Việt Nam có nhiều tình huống tấn công đa dạng và sắc nét hơn.
Sau khi bỏ qua nhiều cơ hội, phút thứ 62 của trận đấu, Trần Danh Trung đi bóng dũng mãnh và dứt điểm kỹ thuật, ghi bàn thắng thứ hai trong trận đấu này.
Đây là bàn thắng thứ ba của Danh Trung tại giải U22 Đông Nam Á 2019.
Phút thứ 82 của trận đấu, Phan Thanh Hậu có pha xử lý kỹ thuật và dứt điểm quyết đoán, nâng tỷ số lên 3-0 cho U22 Việt Nam.
Phút bù giờ cuối cùng của trận đấu, thủ môn của U22 Timor-Leste đã có pha bay người cản phá xuất sắc sau cú sút xa của Thanh Sơn, nhưng Lê Xuân Tú đã băng vào đánh đầu nối, ghi bàn thắng ấn định chiến thắng 4-0 cho U22 Việt Nam.
với chiến thắng thứ hai liên tiếp ue hai việt nam chính thức bước vào vòng bán kết